Hỗ trợ công dân hoàn tất các thủ tục cần thiết trước khi lên máy bay về nước.
Chuyến bay được bảo đảm chặt chẽ về an ninh an toàn, các quy định về phòng chống dịch bệnh và vệ sinh dịch tễ.
Sau khi hạ cánh tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất thì những người tham gia chuyến bay đều đã được kiểm tra y tế và cách ly tập trung theo đúng quy định.